Chương trình nghệ thuật và diễn xướng nghi lễ Chầu Văn Đồng bằng Bắc Bộ lần thứ 5 vừa được tổ chức tại Hà Nội do Trung tâm Bảo tồn và Phát triển Nghệ thuật Sân khấu Việt Nam tổ chức với sự tham dự của đông đảo các nghệ nhân dân gian và thanh đồng tới từ các tỉnh khu vực Đồng bằng Bắc Bộ.
Diễn xướng nghi lễ chầu văn đồng bằng Bắc Bộ lần thứ 5 là sự kiện nhằm vinh danh các nghệ nhân dân gian, hát văn, các thanh đồng đã có công nắm giữ, bảo tồn và phát huy văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu của người Việt.